Cứ đến gần Tết Nguyên đán là các loại tội phạm trên các tuyến biên giới lại gia tăng.
Chính vì vậy mà lực lượng bộ đội biên phòng luôn phải tăng cường lực lượng.
Cũng như là triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ biên phòng nhằm nắm chắc tình hình địa bàn.
Đối tượng, chủ động xác lập chuyên án, đấu tranh thành công hiệu quả.
Mọi cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Nỗ lực quyết tâm xóa các điểm nóng trên địa bàn biên giới.
Phóng viên truyền hình nhân dân đã phỏng vấn Đại tá Nguyễn Văn Hiệp.
Phó Cục trưởng Cục Phòng chống ma túy và Tội phạm, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng về vấn đề này. Vâng, thưa đồng chí, đồng chí đánh giá như